Tại thành phố Tuy Hòa, Bộ Công Thương phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên tổ chức hội nghị ngành công thương 15 tỉnh khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Đánh giá kết quả hoạt động 6 tháng đầu năm 2018 và giải pháp thực hiện nhiệm vụ 6 tháng cuối năm.
Sáu tháng đầu năm 2018, sản xuất công nghiệp của các tỉnh, thành phố, khu vực miền Trung Tây Nguyên vẫn duy trì được mức tăng trưởng khá.
Với giá trị ước đạt hơn 198 tỷ đồng, tăng 11% so với cùng kỳ.
Sáu tháng qua, hoạt động thương mại tại các tỉnh thành phố trong khu vực diễn ra khá sôi động.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu đạt 341.458 tỷ đồng, tăng 14,7% so với cùng kỳ.
Kim ngạch nhập khẩu ước đạt 2.140 triệu usd, tăng 16,9% so với cùng kỳ.
Tuy nhiên, sự liên kết giữa các địa phương vẫn còn nhiều mặt hạn chế.
Hệ thống hạ tầng của khu vực thiếu đồng bộ, thiếu kết nối, gây trở ngại cho thương mại và dịch vụ logistics.
Các doanh nghiệp chủ yếu là vừa và nhỏ, hạn chế trong xây dựng, phát.
Những tháng cuối năm 2018, ngành công thương khu vực miền Trung Tây Nguyên phấn đấu đạt giá trị sản xuất công nghiệp 278.193 tỷ đồng.
Đưa giá trị sản xuất cả năm đạt 485.209 tỷ đồng.
Tổng mức bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ đạt 357.023 tỷ đồng.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 4,2 tỷ đô la Mỹ, nâng tổng kim ngạch xuất khẩu cả năm lên 8,29 tỷ đô la Mỹ.